Thưa quý vị, là đất nước đa tôn giáo với khoảng hơn 90% dân số có đời sống tín ngưỡng.
Một phần tư trong số đó là tín đồ của các tôn giáo khác nhau.
Khiến Việt Nam là một trong những quốc gia có sinh hoạt tôn giáo tín ngưỡng hết sức phong phú, đa màu sắc.
Tuy nhiên, lợi dụng đức tin của tín đồ, các thế lực thù địch đã triệt để khai thác yếu tố này.
Nhằm chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Không ít vụ việc nhạy cảm, phức tạp mang màu sắc tôn giáo.
Được chúng xuyên tạc, bóp méo bản chất nhằm kích động, lôi kéo tín đồ, giáo dân.
Làm mất ổn định an ninh chính trị, chia rẽ khối đại đoàn kết tôn giáo.
Vu cáo trắng trợn về chính sách tôn giáo của Đảng, nhà nước ta.
Vừa qua, sau khi các cơ quan chức năng huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Tổ chức cưỡng chế một công trình xây dựng trái quy định.
Cũng là điểm nhóm sinh hoạt tôn giáo chưa được cấp phép hoạt động tại thị trấn Pleikon.
Trên các diễn đàn của một số tổ chức thù địch phản động.
Lại được dịp lưu loa, bóp méo nội dung vụ việc.
Vu cáo Việt Nam đàn áp tôn giáo.
Trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này.
Mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu bản chất và những câu chuyện xung quanh cái.
Mà các đối tượng gọi là sơn linh tử.

dưới góc nhìn
Góc nhìn.
Và sự suy diễn của những kẻ có tư tưởng thù địch.
Một vụ việc đơn giản bỗng trở nên phức tạp.
Nguy hiểm hơn, nó hướng lái dư luận bằng những luận điệu xuyên tạc đầy tiêu cực.
Với những người có nhận thức chính trị hạn chế, lệch lạc.
Rất dễ bị kích động, cổ suý.
Thậm chí là tiếp tay cho những ý đồ chống phá Đảng, nhà nước Việt Nam.
Dù chưa hiểu bản chất vấn đề.
Nối từ huyện Ngọc Hồi lên cửa khẩu Bờ Y. Đây là loại đất nông nghiệp có mục đích sử dụng trồng cây hàng năm.
Do ông Nguyễn Thanh Cường hiện là chủ sở hữu.
Ở đây, không chỉ nhà cửa được dựng lên trái phép.
Mà ông Cường còn biến nơi này thành nơi thờ tự.
Tổ chức cúng lễ như một cơ sở sinh hoạt Phật giáo.
Với tên gọi Sơn Linh Tự.
Dù chưa hề được chính quyền địa phương quy hoạch là đất tôn giáo.
Và cũng chưa được Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kon Tum.
Cấp phép hoạt động.
Vị trí đất của ông Nguyễn Thanh Cường này.
Là ông có nhận chuyển nhượng của ông Nguyễn Đức Minh năm 2021.
Thì cái việc chuyển nhượng của ông Nguyễn Thanh Cường.
Đối với ông Nguyễn Đức Minh.
Thì cái đó thì cũng là hợp đồng chuyển nhượng trên địa bàn.
Cũng đảm bảo nội dung.
Tuy nhiên thì sau khi chuyển nhượng.
Thì ông Nguyễn Thanh Cường thì có sửa chữa và xây dựng trên vị trí này.
Thì Ủy ban thị trấn cũng đã có lập các biên bản.
Hồ sơ thủ tục đảm bảo đúng quy trình và cũng như là tổ chức.
Cưỡng chế này thì đảm bảo quy trình trên địa bàn.
Và được người dân vẫn đồng tình ủng hộ.
Cái đất này chính xác là không được phép rồi.
Cái nông nghiệp chứ không có.
Không phải đất thổ cư.
Thế mà chúng chính nhà mà mua của ai là tôi biết.
Mà trong khi đó là chỗ là tất cả quanh đây là gì có đất thổ cư đâu.
Cũng lại trái phép nữa.
Thế lại làm cái nhà thờ lên đấy thì càng trái phép luôn.
Mà giấy phép không có thì lại càng không là không được. Đấy, ý là tôi nói như thế đó.
Ở đây là tôi nắm được như thế, tôi nói với anh em như vậy. Đất đai tự ý bị chuyển đổi.
Sử dụng sai mục đích.
Không đúng với quy hoạch.
Đương nhiên sẽ bị xử lý theo quy định.
Để bảo đảm sự công bằng.
Nghiêm minh của pháp luật.
Tuy nhiên ở vụ việc này.
Các thế lực thù địch phản động.
Đã vin vào những tình tiết.
Mang màu sắc tôn giáo.
Để bóp méo bản chất sự việc.
Bởi trước khi bị cơ quan chức.
huyện đảm bảo
Huyện Ngọc Hồi cưỡng chế, tháo dỡ.
Trên mảnh đất nông nghiệp này.
Nguyễn Thanh Cường cho đặt tượng Phật.
Không gian được bài trí.
Sắp xếp từng khu vực hành lễ thờ cúng.
Tụ điểm sinh hoạt tôn giáo.
Trái phép này.
Được Cường và số người thường tới làm lễ.
Cúng bái ở đây.
Gọi là Sơn Linh Tự.
Điều đó khiến nhiều người lầm tưởng.
Đây là một ngôi chùa.
Hay một cơ sở sinh hoạt tôn giáo.
Thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cùng với đó.
Việc Nguyễn Thanh Cường từng có thời gian.
Tu học Phật Pháp.
Với pháp danh Thích Nhật Phước.
Cũng làm cho người ta tin rằng.
Đây là một chức sắc Phật giáo chính thống.
Thậm chí trước đây.
Một số người còn công đức.
Quyên góp gạch ngói, vật liệu.
Nhằm mục đích xây dựng.
Cái gọi là Sơn Linh Tự.
Bà con này cứ mang.
Cứ đến ngày là ngày lễ.
Ngày rằm mùng một gì đó.
Cứ mang.
Đất cát rồi thì.
Sỏi gạch đến là chất nên nó rất.
Nhất nhanh cao, có nghĩa là cái chỗ bây giờ là xây nhà thờ đến đó, người ta xây nhà thờ đến đó là cứ thỉnh thoảng lại có.
có nghĩa là cái chỗ bây giờ là
Chỉ cần như vậy, mọi biện pháp xử lý của chính quyền, cơ quan chức năng.
Dù thực hiện đúng quy định của pháp luật, đều trở thành cái cớ.
Để các diễn đàn truyền thông chống cộng, thiếu thiện chí với Việt Nam.
Lưu loa với đủ các luận điệu xuyên tạc, bóp méo.
Rồi quy chụp Việt Nam đàn áp tự do tôn giáo.
Ngăn cản tín đồ thực hiện đức tin, tín ngưỡng của mình.
Một chiêu trò quen thuộc theo kiểu bình cũ, rượu mới.
Nhằm chống phá Đảng, nhà nước Việt Nam.
Ở một góc nhìn khác về sự việc này.
Không ít những tình tiết khiến người ta phải đặt dấu hỏi về nhận thức chính trị.
Sự lệch lạc trong tư tưởng trên con đường tu nghiệp của ông Nguyễn Thanh Cường.
Cũng như ông Nguyễn Đức Minh, người tự xưng pháp danh là Đại Đức Thích Đồng Quang.
Và cũng là người chuyển nhượng mảnh đất nông nghiệp cho ông Cường.
Với danh nghĩa là một tu sĩ Phật giáo.
Nhưng thân thế và mối quan hệ của ông Nguyễn Đức Minh dường như còn nhiều góc khuất ít người biết.
Khi tìm hiểu sâu chuỗi những tình tiết về cái gọi là Sơn Linh Tự.
Thứ mà các đối tượng phản động, thù địch mượn cớ để rêu rao, vu cáo Việt Nam đàn áp tự do tôn giáo xung quanh vụ việc.
Thì thấy rằng giữa Nguyễn Đức Minh và Nguyễn Thanh Cường có một số điểm chung.
Không đơn thuần chỉ là mối quan hệ giữa người.

Cả hai cùng khoác áo tu hành, mang pháp danh Phật giáo.
Nhưng lại có đường hướng hoạt động độc lập, không tuân thủ giáo lý, giáo luật của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cố tình vi phạm các quy định của pháp luật về đất đai và tôn giáo tín ngưỡng.
Thiếu hợp tác, thậm chí là chống đối chính quyền.
Khi về thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi sinh sống.
Rồi tổ chức các hoạt động tín ngưỡng trái phép tại mảnh đất nông nghiệp này.
Cả Minh và Cường đều không thông qua và được sự cho phép của Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kon Tum. Đó không phải là cơ sở trực thuộc của Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kon Tum, cũng như quý vị ở tại nơi đó cũng không phải là chức sắc của Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kon Tum. Đối với giáo hội thì có quy định Hiến chương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, nội quy tăng sự, quy chế hoạt động cũng như luật tín ngưỡng.
Thì qua quá trình đó, ông Cường, Nhật Phước xây dựng hoàn toàn trái phép, không đúng quy định mà giáo hội cũng như xã hội đề đạt. Trước hết, cơ sở đó thì phải được giấy phép hoạt động của Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kon Tum.
Cũng như là các cơ sở tôn giáo khác mà trên địa bàn của đất nước Việt Nam mình thì phải được sự chấp thuận.
Hai là mà để được xây dựng đối với các cơ sở tôn giáo.
Thì phải được sự chấp thuận của.
Ủy ban dân tỉnh cũng như là Ủy ban dân các cấp sở tại trên địa bàn.
Trong đó thì có sự cái đất mà chúng ta muốn xây dựng.
Thì phải được sự cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cũng như là được chuyển mục đích sử dụng đất đối với cái thửa đất đó.
Sau khi cơ quan chức năng buộc phải tổ chức cưỡng chế.
Nguyễn Thanh Cường đã đăng nhiều hình ảnh, video lên trang Facebook có tên Tuệ Đăng.
Với nội dung công kích, bôi nhọ chính quyền sau vụ việc này.
Đối với hoạt động tu hành, Nguyễn Thanh Cường thường xuyên sinh hoạt tại nơi gọi là chùa Thiên Quang.
Thuộc xã Hòa Bình, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là một cơ sở mang dáng dấp Phật giáo.
Nhưng không tuân thủ các quy định, sự quản lý của Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đường hướng hành pháp của những người dưới danh nghĩa tu sĩ này.
Đồng nhất với Giáo hội Phật giáo Việt Nam thống nhất.
Một hệ phái tôn giáo chưa được nhà nước công nhận.
Đứng đầu tụ điểm này là ông Đặng Phước Bình, tự xưng pháp danh Thích Thiên Thuận.
Ông này đã nhiều lần trả lời phỏng vấn các đài báo chống cộng ở nước ngoài.
Với nội dung xuyên tạc, vu cáo chính quyền, cản trở, gây khó khăn trong hoạt động của các tăng thống.
Điều này khiến nhiều người đặt câu hỏi về sự lệch lạc trong đường hướng tu nghiệp của Nguyễn Thanh Cường.
Nó không phải không có cơ sở khi sau vụ việc.
VOA tiếng Việt, kênh truyền thông chống cộng đặt tại Hoa Kỳ.
Đã giật tít Kon Tum tháo dỡ chùa của Giáo hội Việt Nam Thống nhất.
Luật tín ngưỡng tôn giáo cũng như giáo hội thì có hiến chương, có nội quy dân sự, có quy chế. Bởi vậy những lời xuyên tạc vừa qua mà đồn đại đè áp tôn giáo là những vị đó không có sự thật, xuyên tạc một cách không đúng, một cách luận điệu của quy định của giáo hội cũng như xã hội đương thời ngày hôm nay. Còn đối với Nguyễn Đức Minh, với pháp danh thường gọi là Thích Đồng Quang.
Ông này sinh ngày 2 tháng 9 năm 1972 tại Đà Nẵng.
Xuất gia năm 12 tuổi và tu nghiệp tại Tịnh Thất Từ Nghiêm.
Thuộc thị trấn Phú Mỹ, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Năm 2004, Nguyễn Đức Minh tới nhiều địa phương với mục đích tạo dựng cơ sở hành lễ thờ tự độc lập.
Như Đắk Nông, Lâm Đồng, Đắk Lắc, rồi Con Tum.
Tuy nhiên, ông ta không tuân thủ các quy định của địa phương.
Mua đất, tổ chức cho nhiều người dâng lễ, thờ cúng trái phép nên bị chính quyền xử lý.
Năm 2009, Minh chuyển tới sinh sống tại tổ dân phố 7, thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Mảnh đất nông nghiệp gần 1.200 m2 tại thôn 5, thị trấn Pleikon.
Được ông ta mua trong thời gian này cũng nhằm mục đích lôi kéo người dân làm cơ sở thờ tự với tên gọi Sơn Linh Tự.
Tháng 3 năm 2019.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Kon Tum có thông báo khẳng định.
Ông Nguyễn Đức Minh không phải là chức sắc, tu sĩ thuộc giáo hội.
Ngoài việc tổ chức sinh hoạt tín ngưỡng trái phép cho một số người dân.
Ông Nguyễn Đức Minh cũng xây dựng một số công trình trái phép trên đất nông nghiệp.
Buộc chính quyền phải cưỡng chế tháo dỡ.
Dù khoác áo tu hành, nhưng ông này vẫn đang trong tình trạng kết hôn.
Trong một số văn bản giấy tờ giao dịch chuyển nhượng đất cho ông Nguyễn Thanh.
Cường năm 2021 đều có chữ ký, bút tích của vợ ông Minh là bà Nguyễn Thị Thu Hương.
Kết quả xác minh cho thấy ông Nguyễn Đức Minh đã làm thủ tục đăng ký kết hôn.
Ngày 23 tháng 7 năm 2015 tại Ủy ban Nhân dân xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Điều trái với quy định bắt buộc đối với một tu sĩ Phật giáo.
Chưa hết, ông Nguyễn Đức Minh còn có mối quan hệ thân thiết với nhiều người.
Được cho là những tăng thống của Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất.
Hay số đối tượng được tung hô là những nhà đấu tranh cho dân chủ như Huỳnh Thục Vi khi đối tượng này chưa bị thi hành án tù.
Rồi Võ Ngọc Lục, thành viên Hội Nhà báo Việt Nam độc lập.
Một đối tượng thường xuyên đăng tải những bài viết cực đoan, bôi nhọ Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Những chứng cứ xác đáng này sẽ cho người ta cái nhìn đầy đủ hơn về con người Nguyễn Đức Minh dưới vỏ bọc tu sĩ.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi cũng xin được khép lại tại đây.